Hàn Quốc sử dụng ngân sách hỗ trợ đoàn Triều Tiên.
Trung Quốc cảnh báo các biện pháp trừng phạt thương mại của Mỹ đe dọa kinh tế thế giới.
Những ám ảnh về những thiệt hại sau mưa lũ cuối năm 2017 đã dần nguôi ngoai.
Năm mới, nhân dân được đón Tết trong những ngôi nhà mới khang trang, kiên cố.
Bằng sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và những tấm lòng hảo tâm trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Với mục tiêu không để hộ nào không có nhà để đón Tết.
Trước Tết Nguyên đán, các xã có các hộ dân phải di rời do bão lũ đã rà soát.
Đánh giá tiến độ xây dựng và đôn đốc các đơn vị thi công hoàn thiện các hạng mục phụ trợ.
Để phục vụ đời sống nhân dân.
Thì huyện đang tập trung chỉ đạo để mà giúp cho 100 hộ thuộc.
Cái diện đang bị trôi, bị sập, chuẩn bị đón Tết công tác bão lũ.
Cụ thể là thứ nhất là chúng tôi qua cái chính sách hỗ trợ của tỉnh.
Cũng như là chính sách được sự hỗ trợ của các tổ chức, các nhà hảo tâm.
Thì chúng tôi đã huy động một nguồn lực để giúp các hộ.
Là phải ổn định được nhà cửa, làm lại nhà.
Và đồng thời huyện cũng đã chỉ đạo ngay cái việc là san tạo mặt bằng.
Đảm bảo các cái công trình, các cái điều kiện thiết yếu để các hộ ổn định cuộc sống trước khi đón Tết.
Gần đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất, hầu hết các gia đình di rời khẩn cấp về định cư.
Tại khu tái định cư Co Hả, xã Thạch Lương cũng đã ổn định cuộc sống.
Niềm vui ngày xuân như được nhân đôi khi thành quả lao động trong vụ đông đã được đền đáp xứng đáng.
Những ruộng ngô đông được mùa đã dắt vàng những ngôi nhà sàn mới dựng.
Dù có đôi chút bề bộn nhưng mỗi gia đình đều phấn khởi.
Sắp xếp đồ đạc, vật dụng và các nông sản gọn gàng để có được một cái Tết vui tươi và đầm ấm.
Trải qua bao khó khăn vất vả, đến giáp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
123 hộ dân ở huyện Trạm Tấu, 100 hộ dân ở huyện Văn Chấn.
Và 149 nhà đồng bào Mông huyện Mù Cang Chải cơ bản đã có nhà ở mới đón xuân 2015.
Để động viên nhân dân, chính quyền các địa phương đã đến thăm hỏi động viên các gia đình.
Đồng thời tặng quà cho các gia đình đặc biệt khó khăn tại các khu tái định cư.
Một cuộc sống mới đang dần ổn định. Hoa đào khoe sắc bên khung cửa.
Những người dân lại trở lại cây lúa trên những mảnh ruộng mới ngay tại các khu tái định cư.
Các kiến thức đã được truyền dạy từ những lớp đào tạo nghề của Chi cục Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh.
Mà không ít hộ dân tại các huyện vùng ven thành phố Hồ Chí Minh đã thoát nghèo và vươn lên làm giàu.
Nhiều mô hình sản xuất nông nghiệp đã trở thành nơi để hướng dẫn các kỹ thuật sản xuất cho nông dân học tập, tham quan.
Không ít mô hình đào tạo nghề hiệu quả cao còn tạo thêm công ăn việc làm cho người dân địa phương.
Đây là hợp tác xã tại thành phố Hồ Chí Minh đạt tiêu chuẩn VietGAP sớm nhất từ năm.
2005. Lượng rau của các xã viên làm ra đều được hợp tác xã thu mua với giá cao hơn thị trường 25.
Hàng ngày, hợp tác xã cung ứng hàng tấn rau sạch cho các siêu thị.
Trước đây chỉ có 5 đến 7 hộ dân tham gia hợp tác xã, giờ con số đã lên tới hàng chục hộ. Để làm sao mà mình để cho người nông dân á, để người ta có cái lợi nhuận hơn cái sản xuất ngoài tự do, thì người nông dân người ta mới càng nhân rộng ra để cho cái vệ sinh an toàn thực phẩm nó bảo đảm luôn cả cộng đồng, chứ không phải là.
Để đảm bảo sản xuất đúng kỹ thuật, hợp tác xã này thường xuyên tổ chức cho xã viên.
Đi dự các lớp tập huấn sản xuất rau an toàn VietGAP.
Nhờ đó mà nhiều thành viên đã có thu nhập tốt hơn trước rất nhiều.
Anh Phụng là một trong số đó.
Khi mà tôi đã vào đây rồi thì tôi được bên hợp tác xã tập huấn.
Và chỉ dẫn những cái như là thuốc men rồi thời gian cách ly.
Phun lúc nào và bệnh là sao, phát hiện bệnh như thế nào.
Nên là bây giờ là cuộc sống với lại thu nhập của tôi thì bây giờ nó đỡ bấp bênh rồi.
Lo cho được gia đình ổn định.
Gia đình có 4 người, hai đứa con còn đang trong tuổi ăn học.
Chị Thủy hàng ngày đều đặn tới làm việc tại cơ sở nấm này để kiếm thêm thu nhập.
Việc đóng phôi nấm tương đối nhẹ nhàng, những phụ nữ có tuổi như chị đều có thể tham gia.
Tụi chị bây giờ là.
Cũng xin đi xí nghiệp cũng khó.
Thì giờ cũng có nhờ cái công ty nấm này thì có công ăn việc làm ổn định cho tụi chị.
Thì tháng cũng 4-5 triệu tùy theo mình làm sản phẩm.
Nhờ chịu khó tham gia học nghề, chịu khó chuyển đổi.
Những nông dân lớn tuổi như ông Phúc không chỉ có thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Mà còn tạo công ăn việc làm cho hàng chục người.
Trước là tôi làm nghề chuyên là cây kiểng, cây xanh bóng mát đó, cung cấp cho thị trường.
Nhưng mà cảm thấy.
Ngành đó nó không còn phát triển mạnh nữa.
Thì tôi chuyển qua làm phôi nấm.
Là nấm sạch để ăn mà.
Mình muốn chuyển đổi nghề đó mình phải học nghề để chuyển đổi nghề phôi nấm.
Thường xuyên theo dõi, học tập các lớp đào tạo nghề nông nghiệp cho người nông dân.
Mà không ít tấm gương sản xuất giỏi, vượt khó làm giàu đã xuất hiện ở những vùng nông thôn của thành phố.
Những ngày cuối năm, trong khi mọi người tất bật hoàn thành công việc để về sum họp cùng gia.
Đình vui xuân đón Tết thì những cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 8002.
Thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 lại hướng ra Biển Đông.
Làm nhiệm vụ bảo vệ vùng biển đảo của Tổ quốc thân yêu và đón một mùa xuân mới trên tàu.
Bên cạnh những đồng chí đồng đội, với quyết tâm vui xuân đón Tết không quên nhiệm vụ.
Tại bến tàu của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2, đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Các công tác chuẩn bị đón Tết trên tàu 8002 lại rộn ràng hơn trong không khí thắm tình đồng đội.
Những cành đào đỏ thắm, những cây mai vàng khoe sắc đã được trang trí đón Tết.
Hòa quyện với màu xanh của những lá rong, gạo, thịt, đỗ xanh.
Đang được các đôi bàn tay khéo léo của những chàng trai tuổi trẻ của thế hệ 8X, 9X tự gói.
Là một chiến sĩ trẻ của thế hệ 9X lần đầu tiên đón Tết xa nhà.
Nhưng Đông luôn xác định.
Đây là trách nhiệm, nghĩa vụ và niềm tự hào của người lính biển.
Là một người lính mang trên mình màu áo cảnh sát biển.
Bản thân luôn ý thức được nghĩa vụ và trách nhiệm để bảo vệ an ninh chủ quyền.
Để giữ gìn sự bình yên cho bà con đón Tết.
Cũng xác định rõ trách nhiệm và tư tưởng với Tổ quốc, với Đảng, với nhà nước và với nhân dân.
Rất là yên tâm.
Thực hiện nhiệm vụ trực Tết tại đơn vị.
Gửi lời chúc tới toàn thể nhân dân trên mọi miền cả nước.
Đầu xuân năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt, thắng lợi mới.
Cũng cho tôi gửi lời chúc về tới gia đình.
Chúc hai mẹ con ở nhà thì luôn luôn mạnh khỏe.
Vợ thì luôn luôn là hậu phương vững chắc để cho chồng yên tâm tay súng, giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Gắn bó với những cơn sóng biển.
Là công việc hàng ngày của người chiến sĩ cảnh sát biển.
Nhưng được cấp trên tin tưởng, giao nhiệm vụ cùng với những chiến sĩ của tàu 8002 tham gia trực trên biển trong dịp Tết là một vinh dự rất lớn đối với những người lính trẻ.
Mặc dù phải đón Tết xa gia đình, xa người thân, nhưng tinh thần của các chiến sĩ rất vui vẻ, quyết tâm hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Bởi ngoài sự động viên từ gia đình ở hậu phương, bên các anh luôn có hơi ấm của tình đồng đội và niềm tin yêu của nhân dân.
Cả nước trao gửi.
Tàu 802 được giao nhiệm vụ là trực sẵn sàng chiến đấu và thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Đây là cán bộ chiến sĩ tàu 802 đây xác định đây là nhiệm vụ rất là vinh dự, tự hào, cũng là trách nhiệm của những người lính biển giữ vững an ninh trên biển.
Bà con đón Tết được vui vẻ, đầm ấm.
Chúng tôi đã làm tốt công tác chuẩn bị.
Mọi mặt để tàu chuẩn bị sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Về hậu cần, về các như là gói bánh chưng, rồi là dưa hành, rồi là một số nhu yếu phẩm khác để tạo sự đầm ấm và anh em thực hiện nhiệm vụ trên biển thì có cảm tưởng giống như đang được đón Tết ở nhà.
Bên cạnh nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu, các hoạt động vui xuân đón Tết trên các tàu cảnh sát biển.
Cũng diễn ra theo một cách rất riêng của những người lính biển.
Trong ngày 30 tháng Chạp, cán bộ chiến sĩ phân công nhau trang trí ban thờ Bác Hồ, dự trữ thực phẩm cho ngày Tết.
Cùng nhau gói bánh chưng, làm cơm tất niên cũng như chuẩn bị các món ăn truyền thống trong 3 ngày Tết.
Khi Tết đến xuân về thì công tác chính sách quân đội và hậu phương quân đội luôn được cái Đảng ủy chỉ huy các cái đơn vị, trong đó có lực lượng cảnh sát biển.
chúng tôi rất quan tâm
Rất quan tâm lãnh đạo chỉ đạo chặt chẽ vấn đề này.
Làm sao là khi đấy anh em ở lại trực Tết cũng cảm thấy là vui vẻ và không nhớ nhà.
Từ đó là sẵn sàng trực và cũng như làm các cái nhiệm vụ khi có tình huống.
Giao thừa có lẽ là thời khắc đặc biệt nhất.
Giữa biển cả mênh mông, các tàu cảnh sát biển Việt Nam chào đón và hòa chung mùa xuân về với muôn nẻo đất nước quê hương.
Cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 40 km, Cù Lao Tân Lộc thuộc quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ được nhiều người biết đến với cái tên quen thuộc là Cù Lao Việt Kiều.
Vì nơi đây có hơn 1.000 cô gái lấy chồng ở nước ngoài.
Cù Lao Tân Lộc có hơn 1.000 cô gái trẻ lấy chồng Đài Loan và Hàn Quốc.
Có gia đình gả từ một đến hai cô con gái.
Đa phần những hộ gia đình có người thân gả con đi nước ngoài và xuất khẩu lao động đều khấm khá hơn.
Cũng như đời sống được sung túc, đủ đầy hơn trước rất nhiều.
Dạ, nói chung là tâm trạng thì vui lắm và mừng nữa.
Tuy là năm nào em cũng về quê ăn Tết nhưng mà mỗi năm khi đến gần Tết thì em luôn nao nức mong muốn được về quê ăn Tết.
Tại vì ăn Tết Việt Nam nó vui lắm.
Dạ được đoàn tụ với mẹ với em gái nữa.
Thực tế lấy chồng ngoại cũng có nhiều bâng khuâng cho nhiều gia đình và địa phương.
Song để những cuộc hôn nhân này được bền vững, rất cần các ban ngành địa phương có biện pháp giúp người dân nâng cao trình độ dân trí.
Đời sống kinh tế, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng môi giới lừa đảo.
Để những chuyến về thăm gia đình sẽ là tin vui, để những cái Tết trên Cù Lao Tân Lộc sẽ là cái Tết sum vầy, đoàn viên và sung túc.
Còn tại các trại tạm giam, không khí Tết cũng đã tràn về.
Giúp tình người nơi đây trở nên ấm cúng hơn. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại trại tạm giam Công an tỉnh Phú Thọ.
Không ồn ào náo nhiệt như bên ngoài, song công tác chuẩn bị đón xuân tại trại giam công an tỉnh Phú Thọ những ngày cuối năm cũng đủ rộn ràng.
Những can phạm nhân nơi đây, mỗi người một việc, dọn dẹp, sửa soạn cho nơi ở của mình sạch sẽ, tươm tất hơn.
Một cành đào nhỏ nhận được từ gia đình, một chút bánh kẹo, bánh chưng cũng đủ làm không khí Tết ấm áp hơn trong căn phòng tập thể này.

Này cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình. Những năm qua, thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng, Nhà nước, chế độ cho các can phạm nhân tại trại giam Công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục được quan tâm chú trọng.
Qua đó tạo động lực để các can phạm suy ngẫm lại quá khứ tội lỗi của mình, từ đó chấp hành tốt các quy định, sớm trở về cộng đồng, làm lại cuộc đời.
Chỉ còn vài ngày nữa thì tôi hết thời hạn chấp hành án phạt tù, thì tôi cảm thấy rất vui mừng được về đoàn tụ với gia đình trong dịp Tết này.
Cảm ơn ban giám thị và các cán bộ quản giáo tạo điều kiện cho tôi được cải tạo tốt, để về được đoàn tụ với gia đình sớm.
Đêm 30 thì chúng tôi vẫn tổ chức đi chúc Tết các buồng giam.
Và đấy là cái giờ phút mà thông thường là họ sẽ có những cái nỗi nhớ nhà nhiều nhất, mà đặc biệt là với những cái phạm nhân mà lần đầu phải đón Tết trong trại.
Cho họ yên tâm, tin tưởng vào cái đường lối của Đảng và Nhà nước, họ cải tạo tốt.
Với không khí tích cực chuẩn bị đón Tết, hơn 400 can phạm nhân tại trại giam công an tỉnh đã thật sự coi đây là ngôi nhà chung của mình.
Bên ngoài trung tâm này, trời đất đang chuyển xuân, mùa xuân mới đang tới.
Mùa xuân giúp cho những con người lầm lỡ tái sinh, làm lại cuộc đời, phấn đấu trở thành những người công dân có ích cho xã hội.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, các tỉnh miền Bắc không quá rét, mưa không quá lớn ở miền Trung và miền Nam trời nắng.
Cụ thể, khu vực Bắc Bộ từ 15 tháng 2 đến 16 tháng 2, tức 30 và mùng 1 Tết, không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ có xu hướng tăng mạnh từ 5 đến 7 độ C, trời tạnh ráo và ấm dần lên.
Thủ đô Hà Nội trời ấm, nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 21 độ C vào ngày 14 tháng 2 và tiếp tục ấm lên khoảng 23 độ C trong ngày 15 tháng 2.
Khu vực Trung Trung Bộ từ 15 đến 16 tháng 2, tức 30 Tết, mùng 1 Tết, không khí lạnh suy yếu chậm và di chuyển dần ra phía đông, nhiệt độ có xu hướng tăng, trời ấm dần.
Dọc khắp từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời sẽ ấm nhanh, tạnh ráo, nhiệt độ cao nhất trong ngày tiếp tục nhích dần lên mức 23 đến 28 độ C.
Khu vực Nam Trung Bộ từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 2.
Tức 30 Tết đến mùng 6 Tết có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Riêng từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 2 có mưa rào và rông vài nơi, tập trung ở vùng ven biển.
Với nhiều người, không có gì thú vị hơn được chăm sóc, ngắm cảnh sắc thiên nhiên thu gọn trong những chậu bonsai.
Muôn hình muôn vẻ trong dịp Tết đến xuân về.
Đình Kim Ngân những ngày giáp Tết, tại đây đang diễn ra một triển lãm bonsai của Hội Cây cảnh Nghệ thuật Thăng Long.
Triển lãm trưng bày 35 tác phẩm của 27 tác giả đã gắn bó lâu năm với nghệ thuật bonsai.
Có tới 15 loại cây được lựa chọn để trưng bày như sanh, nguyệt quế, vọng cách ổi, hoa sữa.
Đây đều là những tác phẩm cây cảnh nghệ thuật tiêu biểu của hội, có tuổi thọ lâu năm, được uốn nắn kỳ công với nhiều hình dáng.
Thế đẹp như trực, siêu, bay và huyền.
Thì là trong cái môi trường nhà nhỏ, phố nhỏ, muốn đưa một cái không gian thiên nhiên vào trong cái phòng cũng như là trong cái không gian sống của mình để được hòa quyện cũng như là được cái hít thở cái hơi ấm từ cái màu xanh. Đấy, thế thì cái phong cách chơi của người Hà Nội thì thiên về đường nét, tạo tác, làm sao cho một cái cây nó có cái nhìn là thấy cái sự già nua của tuổi đời thế nhưng vẫn xanh tươi.
Bonsai được hiểu là cây được trồng trong chậu nhỏ.
Trước đây, nhiều người nghĩ rằng bộ môn nghệ thuật này chỉ dành cho người già.
Thế nhưng ngày nay có rất nhiều người đủ mọi lứa tuổi thích chơi bonsai.
Thú chơi bonsai không chỉ dành riêng cho những người chuyên nghiệp.
Mà cả người không chuyên.
Cũng có thể tham gia. Đấy, mình cũng làm mười mấy năm rồi, thì là cũng vừa nuôi vừa làm vừa uốn vừa bẻ vừa vặn, xong rồi tâm huyết là làm cẩn thận, từ tốn thì nó sẽ ra, có cái đầu óc nó không gian nó trừu tượng một tí là nó ra dần ra dần.
Những tác phẩm bonsai chính là hình ảnh thu nhỏ của những cây đại thụ cả trăm năm tuổi.
Nhưng vẫn đầy sức sống.
Mỗi tác phẩm là nghệ thuật, là tâm huyết, là sự khéo léo.
Con mắt thẩm mỹ của người chơi.
Và vì thế, để làm nên một tác phẩm bonsai đẹp.
Mỗi người chơi là một nghệ sĩ có một tình yêu đặc biệt đối với cây xanh. Chúng tôi muốn đưa nó về cái hồn thiên nhiên, cái xu hướng là đưa về cái hồn.
Thiên nhiên. Muốn tạo tác một cái tác phẩm như thế nào thì thứ nhất là mình đưa một cái cây cổ thụ thu nhỏ vào.
Trong chậu và nó được hoàn thiện với cái mức cao nhất từ cành, chi, ngón, răm, lá và đường thân.
Mảng lá làm sao cho nó hài hòa nhất với thiên nhiên, không gượng ép.
Bonsai không chỉ đơn giản để trang trí không gian mà sâu xa hơn.
Nó còn là nghệ thuật sống, nghệ thuật thu nhỏ sự bao la vĩ đại.
Sức sống mãnh liệt của thiên nhiên.
Vào trong một tác phẩm nghệ thuật.
Và những chậu cây cảnh nghệ thuật bonsai.
Đã thực sự thổi một luồng gió xuân tươi mới cho ngôi nhà mỗi người.
Năm nay, ngoài các loại đào thế, đào rừng và mai vàng ồ ạt xuống phố.
Thì nhiều người lại chuộng chơi mai trắng.
Với mức giá khoảng 1 đến 2 triệu đồng một cây mai không tạo thế.
Và vài chục triệu với những cây được tạo thế công phu.
Mai trắng năm nay được xem là xu hướng chơi mới của người dân Hà Thành.
dịp tết hai nghìn mười tám
Vốn là thập đại danh hoa, mai trắng hay còn gọi là mai bắc hoặc nhất chi mai.
Loài cây vương giả, quý hiếm đã đi vào thơ ca.
Vẻ đẹp đài cát, tôn quý của mai trắng.
Có khả năng mê hoặc và được người sành chơi mai săn lùng.
Trong cái văn hóa Việt thì cây mai trắng mới là cây thể hiện cho văn hóa Việt.
Cây mai trắng là nó in sâu đậm vào cái văn hóa miền Bắc Việt Nam.
Là trong cái bộ tứ quý Tùng Cúc Trúc Mai.
Cái nét đẹp của cái mai này nó có hồn hơn những cái khác là bông nó nở.
Thì cái màu của nó là biến thiên theo thời gian.
Đấy, từ lúc hình thành nụ một màu, nở thành hoa chúm chím một màu.
Và khi nó lở hết, căng hết sức thì lại là một màu trắng tuyền.
Để có vườn ươm với hàng nghìn cây và 500 cây mai trắng cung cấp ra thị trường trong Tết này.
Các nghệ nhân phải đổ biết bao tâm huyết, sống chết với cây mai trắng.
Hoa mai trắng hiếm không chỉ vì đẹp mà còn vì đây là loài khó tính.
Dễ tạo thế hơn đào nhưng chăm sóc rất khó.
Nếu mà thế chọn thì người ta lại phải phụ thuộc vào cái nhà của người ta.
Nhà người ta mà hợp với cái thế trực thì người ta sẽ đặt cái cây thế trực.
Và cái chỗ đặt của người ta là phải có cái chỗ để đặt cái đấy rồi.
Không thì người ta chặt hẹp thì người ta sẽ đặt cây thác đổ.
những người xanh chơi thường lựa chọn hoa tết từ rất sớm
Những người sành chơi thường lựa chọn hoa Tết từ rất sớm.
Họ soi rất kỹ phần rễ, thân, đặc biệt bị thu hút bởi cây có thế dáng độc đáo.
Cây may đẹp phải có đường nét tỉ mỉ.
Thế cây là sự kết hợp âm dương hòa hợp.
Mọi năm thì tôi thường chọn quất và đào để trang trí cho ngôi nhà mình những ngày Tết.
Năm nay thì qua tìm hiểu thì tôi biết được nhất chi mai là loài hoa đẹp, thuần khiết.
Nên tôi quyết định chọn chậu mai đẹp nhất.
Để trưng bày trong những ngày Tết sắp tới đây.
Tôi thấy thì chậu mai là rất nhỏ nhắn và bày được phù hợp với rất nhiều không gian.
Ví dụ như là bàn trà uống nước hoặc là tiểu cảnh.
Tết đến, bày chậu nhất chi mai trên bàn, trong tiết xuân mưa phùn lành lạnh.
Cùng thưởng trà và ngắm mai nở chính là thú chơi mang đậm phong vị tao nhã, tinh tế của người xưa.
Trước sự gia tăng của các ca mắc cúm, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Vừa ban hành chỉ thị về việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh đường hô hấp.
Trong dịp Tết Nguyên đán và mùa xuân năm 2018.
Báo cáo của Sở Y tế Hà Nội cho biết số ca mắc cúm đang gia tăng.
Theo thống kê trong tháng 1 năm 2018, tại Hà Nội đã ghi nhận hơn 1.000 ca mắc cúm.
Các ca mắc cúm chủ yếu là cúm mùa, chưa phát hiện chủng cúm độc lực cao.
Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ thị Sở Y tế các tỉnh, các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur và các bệnh viện.
Tăng cường hoạt động về việc giám sát và phòng chống bệnh sởi và cúm ở người.
Tăng cường giám sát phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Giám sát, phát hiện các tác nhân gây bệnh và chủ động triển khai các biện pháp kiểm soát các nguy cơ gây dịch.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện sẵn sàng các đội cấp cứu cơ động của bệnh viện.
Để kịp thời hỗ trợ các đơn vị tuyến dưới khi có yêu cầu, bảo đảm đủ thuốc.
Không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc trong điều trị, nhất là các thuốc điều trị bệnh cúm.
Trong đêm ngày 13 tháng 2 và sáng ngày 14 tháng 2, do sương mù dày đặc tại các tỉnh phía Bắc.
Máy bay không thể cất và hạ cánh, hàng chục chuyến bay đã bị ảnh hưởng dây chuyền.
Cụ thể, hãng hàng không Vietjet có một tàu bay nằm tại sân bay Vinh đêm qua.
Và không bay về tp hcm đón khách.
Các chuyến bay VJ 302 từ tp Hcm đi Huế, chuyến bay VJ 212 từ tp Hcm đi Vinh.
Và chuyến bay VG 254 242 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Thanh Hóa phải lùi thời gian khởi hành 1 giờ 30 phút.
Do thời tiết xấu tại Huế, Vinh và Thanh Hóa.
Dự kiến ngày hôm nay, các chuyến bay ảnh hưởng dây chuyền lên tới 50 chuyến.
Bên cạnh đó, Vietjet đã thông tin cho hành khách tại các sân bay và qua nhiều kênh truyền thông.
qua điện thoại tin nhắn sms và tổng đài một nghìn chín trăm linh một nghìn tám trăm tám mươi sáu
1900 1886. Đợt rét đậm rét hại vừa qua đã làm trên 1.000 hecta lúa và mạ trên địa bàn.

Trước tình hình đó, ngành nông nghiệp đã đi kiểm tra và chỉ đạo công tác sản xuất.
Đến ngày 14 tháng 2, toàn tỉnh đã gieo cấy được gần 87.000 ha, đạt gần 97.
Đợt rét đậm rét hại kéo dài từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2.
Đã gây thiệt hại hơn 1.000 hectare lúa và mạ, trong đó gần 500 hectare lúa bị thiệt hại trên 70%.
Sau khi đi kiểm tra tình hình thực tế, ngành nông nghiệp đã yêu cầu các địa phương.
Tập trung chăm sóc tốt cho diện tích lúa đã gieo cấy.
Các đơn vị thủy lợi phục vụ đủ nguồn nước để nông dân duy trì mực nước trong ruộng từ 3 đến 5 cm.
Không bón thúc đạm vào những ngày nhiệt độ xuống 15 độ C.
Đối với diện tích lúa bị thiệt hại do rét, bà con nông dân và các địa phương.
Cần chuẩn bị nguồn giống ngắn ngày để gieo lại khi thời tiết thuận lợi.
Trong những năm gần đây, cứ vào dịp Tết, số vụ tai nạn giao thông tăng lên đáng kể.
Điều đáng lo ngại là xu hướng này cứ mỗi năm lại có mức độ nghiêm trọng hơn.
Bên cạnh nguyên nhân do đồ uống có cồn.
Một số nguyên nhân khác cũng góp phần đáng kể gây ra tai nạn giao thông ngày Tết.
Để tham gia giao thông an toàn ngày Tết.
Có những hành vi tài xế nên tránh thực hiện khi đang lái xe.
Trước hết khi lái xe, bạn không nên sử dụng điện thoại.
Hãy luôn luôn tập trung nhìn đường.
Thay vì sử dụng điện thoại xem một tin nhắn chúc mừng năm mới từ bạn bè.
Tiếp đến tuyệt đối không được lái xe khi đã sử dụng đồ uống có cồn.
Bởi ngoài khả năng bị xử phạt với mức khá cao.
Thì việc uống rượu bia khiến khả năng xử lý tình huống của người lái xe bị hạn chế.
Và nguy cơ xảy ra tai nạn luôn ở mức cao.
Cuối cùng hãy ghi nhớ.
Nghỉ ngơi đúng mực, không được lái xe trong tình trạng mệt mỏi.
Lái xe khi mệt mỏi cũng nguy hiểm không kém lái xe khi say rượu.
Vì vậy, cho dù bạn đang trên hành trình xuyên Việt cùng gia đình.
Hay đã kiệt sức sau nhiều ngày ăn mừng năm mới.
Hãy chắc chắn rằng bạn đã nghỉ ngơi đủ trước khi ngồi sau tay lái.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc sử dụng ngân sách hỗ trợ đoàn Triều Tiên.
Trung Quốc cảnh báo các biện pháp trừng phạt thương mại của Mỹ đe dọa kinh tế thế giới.
Hội đồng thúc đẩy hợp tác và trao đổi Hàn Quốc đã sử dụng khoản ngân sách chính phủ.
Trị giá 2,86 tỷ won, tương đương 2,64 triệu đô la Mỹ, để Triều Tiên tham dự Thế vận hội Olympic mùa đông Pyeongchang.
Trang. Hội đồng thúc đẩy hợp tác và trao đổi Hàn Quốc ngày 14 tháng 2.
Thông qua kế hoạch sử dụng khoản ngân sách chính phủ trị giá 2,86 tỷ won, tương đương 2,6.
Nhằm trang trải các khoản chi phí để Triều Tiên tham dự Thế vận hội mùa đông.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết khoản tiền này sẽ dùng để hỗ trợ tài chính cho đoàn Triều Tiên.
Gồm 424 người sang Hàn Quốc dự Olympic mùa đông, trong đó có đoàn nghệ thuật, đội cổ vũ, các vận động viên taekwondo.
Cũng như thực hiện các dự án hợp tác văn hóa giữa hai miền.
Theo đó, khoảng 1,2 tỷ won sẽ dùng để trang trải chi phí ăn ở, khoảng 1 tỷ won được dùng để trả tiền vé vào cổng.
Nơi diễn ra các trận đấu Olympic và 100 triệu won là tiền phí đi lại.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vừa ra lệnh cấm đưa công nhân nước này đến Kuwait làm việc.
Sau khi phát hiện thi thể của một lao động nữ của nước này trong một tủ đông ở Kuwait.
Trước đó, Philippines đã dừng các hoạt động đưa công nhân sang Kuwait làm việc sau khi có các báo cáo về các vụ bạo hành công nhân.
Hai máy bay chở các công nhân Philippines trở về từ Kuwait cũng đã hạ cánh xuống thủ đô Manila đầu tuần này.
Theo yêu cầu của Tổng thống Philippines, các hãng hàng không đã miễn phí toàn bộ chi phí chuyến bay.
Tổng thống Duterte cũng đã có cuộc gặp với các công nhân và đưa ra các biện pháp hỗ trợ.
Trong khi đó, Bộ trưởng Ngoại giao Kuwait chỉ trích quyết định của Tổng thống Duterte, cho rằng điều này có thể làm.
Hại mối quan hệ hai nước.
Các biện pháp trừng phạt thương mại của Mỹ sẽ gây tổn hại cho kinh tế thế giới.
Trung Quốc vừa đưa ra cảnh báo trên sau khi Tổng thống Donald Trump đe dọa áp đặt khung thuế mới đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc.
Phát biểu trước báo giới ngày 14 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nêu rõ.
Mọi dấu hiệu của chính sách đơn phương hay chủ nghĩa bảo hộ đều sẽ gây tổn hại tới hoạt động thương mại toàn cầu và đà phục hồi của kinh tế thế giới.
Ông khẳng định với quy mô kinh tế và mức độ hội nhập giữa Mỹ và Trung Quốc, bất đồng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới là điều khó tránh.
Tuy nhiên, quan chức ngoại giao Trung Quốc khẳng định lập trường của Bắc Kinh luôn coi Washington là đối tác hợp tác quan trọng trong thương mại và kinh tế.
Ông bày tỏ hy vọng hai bên sẽ tiếp tục mở rộng hơn các thị trường của mỗi nước.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Tổng thống Donald Trump cho biết ông đang xem xét mọi lựa chọn, bao gồm việc áp đặt khung thuế mới.
Hoặc đưa ra hạn ngạch đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc vì cho rằng Bắc Kinh đang làm tổn hại đến ngành công nghiệp thép và nhôm của Mỹ.
Trong suốt hơn 2 thập kỷ qua, người dân Cuba phải sử dụng hệ thống tiền tệ kép, lưu hành song song hai loại tiền nhằm bảo vệ nền kinh tế.
Tuy nhiên, khi chỉ còn vài tuần đương nhiệm, Chủ tịch Cuba Raúl Castro đã quyết định thực hiện kế hoạch loại bỏ hệ thống tiền tệ đã từng bị trì hoãn nhiều lần này.
Kế hoạch loại bỏ hệ thống tiền tệ kép đã được chính phủ Cuba đưa ra lần đầu tiên trong năm 2003, một phần trong chuỗi các biện pháp cải cách định hướng thị trường do Chủ tịch Castro, Two currencies available in other currency, the peso convertible, also known as the CUC or CUC, which is pegged to the dollar, so worth about 25 times more. người sẽ hết nhiệm kỳ vào tháng 4 tới, khởi xướng.
Hiện tại, sau nhiều năm trì hoãn, các nhà chức trách Cuba đã quyết định triển khai việc hợp nhất hai đồng tiền đang lưu hành song song tại nước này, bất chấp những lo ngại về cú sốc đối với nền kinh tế.
Kể từ năm 1994 tới nay, Cuba đã lưu hành song song đồng peso CUP và đồng peso.
Chuyển đổi CUC. Trong đó, đồng CUC có giá trị ngang với đồng đô la Mỹ và gấp khoảng 25 lần đồng CUP.
Việc sử dụng song song hai loại tiền tệ này nhằm nâng đỡ nền kinh tế của Cuba sau khi nhà tài trợ lớn nhất của nước này là Liên Xô cũ sụp đổ.
Đồng CUC ban đầu chỉ được sử dụng riêng trong các hoạt động ngoại thương và du lịch, trước khi dần dần bước vào nền kinh tế thông thường.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Thay mặt những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị đón một cái Tết thật đầm ấm, sung túc và hạnh phúc bên gia đình.